Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, trời vẫn còn có mây nhiều và một số nơi có mưa.
Nhưng đáng kể nhất vẫn là hiện tượng sương mù cũng xuất hiện nhiều về đêm và sáng.
Khiến cho tầm nhìn xa bị suy giảm. Tình trạng sương mù, mây dày sẽ duy trì đến hết 8 giờ sáng.
Sau 8 giờ trời có nắng nên nhiệt bắt đầu tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình là 23 hai mươi năm độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ là 25 đến 27 độ.
Từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi nắng sớm hơn nên nhiệt độ nhỉnh hơn từ 27 đến 29 độ.
Và mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực từ Bình Định đến Phú Yên từ 30 đến 32 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, ngày mai trời cũng có nắng sớm nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Vì thế thời tiết tương đối dễ chịu với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ. Còn với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 30.
Hai đến 33 độ. Trên biển hiện tượng.
Sương mù dày xuất hiện ở khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ tiếp tục là hình thái thời tiết nguy hiểm đáng kể nhất.
Nó sẽ làm cho tầm nhìn xa trên khu vực Vịnh Bắc Bộ trong khoảng từ 1 đến 8 giờ sáng mai.
Luôn duy trì dưới mức thấp dưới 1 km.
Trong khi đó ở các huyện đảo ngoài khơi như huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt, gió hướng đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển thấp dưới 2 mét.
Biển lặng, mưa rông không xuất hiện nên thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.